Liên quan vụ bé gái 17 tháng tử vong nghi do bạo hành, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 đã chuyển hồ sơ vụ án.
Cùng nghi phạm Nguyễn Ngọc Phượng, 31 tuổi, quê tại Bình Phước, cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm thụ lý theo thẩm quyền.
Trước đó làm việc với công an quận 7, Phượng khai nhận trông giữ bé gái 17 tháng tuổi với tiền công 5 triệu đồng một tháng.
Từ khi ở với Phượng, bé gái thường xuyên quấy khóc nên Phượng bực bội, cộng thêm việc bố bé gái không trả tiền công đúng hẹn.
Do đó Phượng đã nhiều lần dùng tay và cán chổi nhựa đánh vào mặt, tay và chân của bé.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, bé gái quấy khóc thì bị Phượng tát mạnh vào mặt và tác động mạnh vào vùng đầu bé gái nhiều lần.
Có lần Phượng còn dùng bình sữa gõ vào đầu bé gái.
Riêng Trần Trọng Hữu, chồng của Phượng, khai nhiều lần chứng kiến vợ đánh bé gái thì có can ngăn.
Tuy nhiên cách đây khoảng 3 tuần, vì bé gái không chịu ăn nên Hữu có đánh vào đùi cháu.
Trước những lời khai và bằng chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 đã bắt khẩn cấp Phượng và làm rõ hành vi của Hữu để xử lý theo quy định pháp luật.